Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, hiện vẫn còn 95.000 vé đi và đến tất cả các ga trên tuyến đường sắt Bắc Nam thời gian trước và sau Tết Nguyên đán 2000.
Lượng vé chủ yếu còn trong 2 ngày là ngày 23 và 29 tháng Chạp, tức ngày mùng 8 và 14 tháng 2 năm 2018.
Tuy nhiên, các chặng từ ga Sài Gòn, Biên Hòa đi các tỉnh miền Trung trong những ngày cao điểm từ ngày 24 đến 28 tháng Chạp âm lịch hiện đã kín chỗ.
Thời gian sau Tết Nguyên đán, từ ga Hà Nội đi ga Nha Trang, Biên Hòa, Sài Gòn còn khoảng 70.000 chỗ, tập trung từ ngày mùng 4 đến ngày 16 tháng Giêng, tức là từ ngày 19 tháng 2 đến ngày mùng 3 tháng 3 năm 2018.